Phú Yên có diện tích đất quy hoạch lâm nghiệp hơn 276.000 ha, chiếm gần 55% tổng diện tích tự nhiên và độ che phủ rừng đạt hơn 43.
Đáng lo ngại nhất hiện nay là diện tích rừng trồng của người dân và doanh nghiệp có khoảng 16.500 ha.
Đây là loại rừng dễ xảy ra cháy lớn, rất khó khống chế trong mùa nắng nóng.
Tỉnh Phú Yên đã cảnh báo nguy cơ cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Đồng thời khẩn trương phối hợp với các chủ rừng, cắt cử lực lượng tham gia bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng trong mọi tình huống.